Thưa quý vị, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Khủng bố, tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, che giấu tội phạm xảy ra tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Phiên tòa xét xử lưu động tại tổ dân phố 11 phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 10 ngày.
Trong vụ án này, 53 bị cáo bị xét xử về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, 39 bị cáo bị xét xử về tội khủng bố.
Bị cáo bị xét xử về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, một bị cáo bị xét xử về tội che giấu tội phạm.
Ngoài ra có 6 bị cáo ở nước ngoài bị xét xử vắng mặt tội khủng bố.
Trong quá trình điều tra, các đối tượng đều ăn năn hối cải, thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội, thừa nhận do lạc hậu, thiếu hiểu biết hoặc do bị đe dọa nên đã tham gia hoạt động phạm tội.
Các đối tượng xin được Đảng, Nhà nước xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Kết quả điều tra đã làm rõ được toàn bộ diễn biến sự việc và tính chất, mức độ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Công tác điều tra, truy tố, xét xử, chuẩn bị xét xử được thực hiện khách quan, công bằng, tuân thủ các quy định của pháp luật.